Tại Trung tâm Phụ nữ và Phát triển Hà Nội, lễ phát động phong trào xây dựng cộng đồng tiêu dùng nông nghiệp sạch đã được tổ chức.
Chương trình hướng tới việc vận động người dân thực hiện các giải pháp về môi trường và an toàn thực phẩm.
Qua đó lan tỏa và hình thành một cộng đồng hiện đại, lớn mạnh về tiêu dùng nông nghiệp sạch tại Việt Nam.
Với mục tiêu tiếp tục tăng cường thay đổi nhận thức, tư duy của người sản xuất và người tiêu dùng.
Mở rộng đầu ra, tạo chuỗi liên kết cho các sản phẩm nông nghiệp sạch của Việt Nam.
Chương trình đã thu hút sự chú ý đông đảo của các cơ quan, ban ngành và người dân.
Đặc biệt với tiêu chí chống tái nghèo bằng nông nghiệp sạch, không bỏ ai lại phía sau.
Thông qua chương trình hỗ trợ sinh kế cho phụ nữ bằng nông nghiệp sạch.
Đặc biệt là phụ nữ các tỉnh vùng đồng bào dân tộc thiểu số và xây dựng cộng đồng phụ nữ tiêu dùng tại Việt Nam.
Nhiều người dân, ban ngành, tổ chức đã thực hiện thành công các giải pháp về môi trường và an toàn thực phẩm.
Lễ phát động phong trào xây dựng cộng đồng tiêu dùng nông nghiệp sạch được tổ chức không chỉ mở rộng.
Và kết nối thị trường tiêu thụ nông sản trong nước mà còn góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa trong nông nghiệp.